Chào mừng năm mới, mừng kỷ niệm 20 năm tái lập tỉnh Bạc Liêu mùng 1 tháng 1 năm 1997, mùng 1 tháng 1 năm 2000.
Tại tỉnh Bạc Liêu đã diễn ra lễ khánh thành và đưa vào hoạt động Bệnh viện Đa khoa Thanh Vũ Mê đích 2.
Đây là bệnh viện đa khoa tư nhân đầu tiên ở Bạc Liêu, quy mô khá lớn với hơn 200 giường bệnh.
Bệnh viện được xây dựng trên diện tích 5.200 m hai, tổng vốn đầu tư gần 500 tỷ đồng.
Đây là một trong những bệnh viện đa khoa tư nhân có quy mô lớn hiện đại tại đồng bằng sông Cửu Long.
Bệnh viện có khả năng khám và điều trị cho hơn 2.500 lượt bệnh nhân mỗi ngày.
Góp phần đáng kể giảm bớt tình trạng quá tải tại các bệnh viện công của tỉnh kéo dài trong thời gian qua.